Bà con tại Đắk Lắk cũng đang chịu ảnh hưởng nặng nề từ sự cố vỡ đê bao Quảng Điền.
Hiện tại thì toàn quân, toàn dân của địa phương đã được huy động tham gia cứu đê.
Nghĩa tình quân dân cao đẹp này đang thắp lên một niềm tin, hy vọng chiến thắng được thiên tai.
Mời quý vị khán giả cùng theo dõi những hình ảnh đẹp của quân và dân tỉnh Đắk Lắk cùng chung tay chống lũ.
Vật lộn với sông, với nước, đóng cọc gỗ, đắp bò đất để ngăn dòng.
Nhiều ngày nay, quân và dân xã Quảng Điền nói riêng và toàn huyện Krông Ana nói chung đã hết sức mình chống lũ. Cứu hộ cứu nạn là trách nhiệm của lực lượng vũ trang huyện Krông Ana và cũng như của cả nước. Nói chung thì tôi là một nhân viên nấu ăn thì tận tâm tận lực để nấu cơm cho phục vụ anh em để anh em yên tâm công tác và phục vụ để cứu hộ cứu nạn giúp dân cố gắng.
Dù nó đạm bạc nhưng mà để anh em lại lấy lại sức để mà chống đi ở ngoài kia.
Có để sức khỏe để là chống chọi với con nước hiện nay.
Nên là rất cần những cái dĩa cơm như này là quá tuyệt vời với dân và quân ở hiện tại địa phương này.
Cơn lũ tại xã Quảng Điền đã mang đi tài sản, hoa màu của bà con.
Nhưng ngay tại lúc này, khi tinh thần cũng dần mất đi.
Thì những sự hỗ trợ giúp đỡ rất thiết thực này sẽ luôn là nguồn động viên.
Khích lệ lớn lao, làm ấm lòng bà.
Con vùng lũ.